Liên quan đến vụ ô tô khách dường nằm đâm xe máy khiến 3 người tử vong trên quốc lộ 1.
Đoạn qua xã Hoài Châu Bắc xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay.
Công an thị xã Hoài Nhơn tỉnh Bình Định đã tạm giữ ông Nguyễn Hữu Nhân là tài xế của xe ô tô khách.
Bước đầu, lực lượng công an nhận định tài xế Nhân không vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Nhưng người này đã không chú ý quan sát, đi không đúng phần đường quy định, gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Còn Phạm Công Nhật, 25 tuổi, trú tại thị xã Hoài Nhơn, điều khiển xe máy chở hai người trong tình trạng có nồng độ cồn trong máu.
Nhật chạy xe máy chuyển hướng qua đường không chú ý quan sát, không nhường đường cho xe đi hướng ưu tiên nên đã xảy ra vụ tai nạn.
Hậu quả khiến cả ba người đi trên xe máy tử vong.